Bloomberg vừa đưa tin, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã chính thức thông báo các trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông trên cả nước đóng cửa kể từ thứ Hai.
Ông Abe cho biết các trường sẽ đóng cửa đến kỳ nghỉ xuân. Cùng với đó, các biện pháp hạn chế sự lan rộng của dịch COVID-19 vẫn sẽ tiếp tục được tăng cường.